Đánh giá quy định pháp luật về phòng chống tham nhũng trong khu vực ngoài nhà nước.
Đưa ra các đề xuất hướng dẫn đối với doanh nghiệp, tổ chức khu vực ngoài nhà nước là nội dung của cuộc hội thảo tham vấn.
Được Thanh tra Chính phủ phối hợp với một số cơ quan trong và ngoài nước vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Tham nhũng luôn được coi là một trong những trở ngại lớn nhất đối với hoạt động kinh doanh.
Làm tăng chi phí kinh doanh, làm biến dạng môi trường cạnh tranh, hạn chế cơ hội đầu tư và gia tăng bất bình đẳng xã hội.
Theo chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI, tại Việt Nam trong những năm gần đây.
Hơn một nửa số công ty được khảo sát đã báo cáo về việc chi trả các chi phí không chính thức.
Tuy luật phòng chống tham nhũng mới năm 2018 lần đầu tiên mở rộng phạm vi điều chỉnh sang khu vực ngoài nhà nước.
Song việc thực thi luật như thế nào, thanh tra, kiểm tra, phòng chống tham nhũng sao cho phù hợp.
Chính là điều cần được các cơ quan chức năng quan tâm và nhìn nhận thẳng thắn.
Hiện nay cái việc công tác về thanh.
Tra kiểm tra các doanh nghiệp mà đặc biệt là những doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Thì theo tôi thì thấy cũng có những cái việc rất là nhỏ, nhưng mà có những cái cuộc thanh tra kiểm tra.
Là thanh tra kiểm tra làm nhiều lần, mà nhất là đặc biệt trong cái lĩnh vực về thuế và hải quan và quản lý thị trường.
Cái này nó cũng làm giảm cái sức chiến đấu của doanh nghiệp và cũng làm giảm đi cái.
Sức phát triển của các doanh nghiệp.
Để phòng chống tham nhũng trong khu vực ngoài nhà nước là rất là quan trọng.
Nhưng mà cách tiếp cận cũng rất là khác cái công cuộc phòng chống tham nhũng mà trong khu vực công hiện nay.
Các doanh nghiệp tư bản thân họ cũng có động lực để tự thực hiện cái giải pháp phòng chống tham nhũng.
Cho nên là các giải pháp mà để thúc đẩy phòng chống tham nhũng trong khu vực tư thì cũng cần phải rất là thận trọng.
Chẳng hạn như nếu mà tiến hành thanh tra kiểm tra nó phải rất là cân nhắc.
Hiện Việt Nam đã và đang chuẩn bị thực thi nhiều hiệp định thương mại đa phương, song phương quan trọng.
Do đó, nếu tình trạng tham nhũng tại các khu vực nhà nước và khu vực ngoài nhà nước không thay đổi.
Sẽ hạn chế đi chính những lợi ích mà chúng ta đã ký kết.